Chúng tôi mới nhận được thông tin về vụ án đau lòng vừa xảy ra tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre. Do bị từ chối tình cảm, đối tượng Võ Hồng Nhân em, 29 tuổi, trú xã Thới Thuận, huyện Bình Đại, dùng 39 nhát dao gây thương tích đối với bạn của mình. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận khoảng giữa năm 2014 có quen biết và nảy sinh tình cảm với bạn gái cùng quê nhưng không được đồng ý. Đến tối ngày 10 tháng 2 năm 2016, biết bạn gái ở nhà bà ngoại nên đối tượng xin ở lại ngủ nhờ và tiếp tục.
Gặp bạn gái để bày tỏ tình cảm của mình nhưng vẫn bị cự tuyệt. Bị từ chối tình cảm, đối tượng liền lấy dao đâm bạn gái 39 nhát rồi bỏ trốn. Riêng nạn nhân được mọi người kịp thời đưa đi cấp cứu nên không ảnh hưởng đến tính mạng. Đến ngày 13 tháng 2, đối tượng em đã đến cơ quan công an để đầu thú.